Thưa quý vị và các bạn, những thành tựu về nhân quyền ở Việt Nam là không thể phủ nhận được.
Đây là những đánh giá khách quan của bạn bè quốc tế, các điều phối viên và giới chức của Liên Hợp Quốc về nhân quyền ở Việt Nam.
Theo đó, Việt Nam là một trong những nước có tốc độ phát triển Internet nhanh nhất thế giới và chỉ số phát triển con người của Việt Nam thuộc nhóm trung bình cao.
Báo cáo được Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP công bố hồi trung tuần tháng 10 năm 2018 đã khẳng định.
Chỉ số phát triển con người của Việt Nam thuộc nhóm trung bình cao.
Cụ thể, năm 2017, Việt Nam đạt chỉ số 0,694, đứng thứ 116 trên 189 quốc gia, tương đương với xếp hạng của Việt Nam trong năm 2015.
Như vậy, Việt Nam chỉ cần 0,006 điểm để nâng hạng lên mức phát triển con người cao.
UNDP đánh giá về chỉ số phát triển con người.
Việt Nam thực hiện tốt trong lĩnh vực y tế và giáo dục, nhưng chỉ số về thu nhập tăng trưởng chậm.
Trong lĩnh vực y tế và giáo dục, tuổi thọ của Việt Nam kỳ vọng là 76,5, thứ hai ở khu vực châu Á Thái Bình Dương, chỉ sau Hàn Quốc.
Số năm đi học trung bình của Việt Nam là 8,2, cao hơn mức trung bình của khu vực Đông Á và Thái Bình Dương.
Ở thời điểm đó, bà Kalin Wisen, giám đốc quốc gia của UNDP tại Việt Nam nhận định.
Với chỉ số phát triển con người tăng 1,41% từ năm 1990, Việt Nam chỉ còn 4 bậc để vào nhóm các nước có mức phát triển con người cao.
Nếu tăng cường nỗ lực giảm chênh lệch giữa các vùng miền và nhóm dân cư, chúng tôi tin rằng Việt Nam sẽ sớm vào nhóm các nước có mức phát triển con người cao.
Việt Nam có thể tự hào về tiến bộ đạt được trong giảm nghèo đa chiều.
Thách thức đặt ra là cần giải quyết tình trạng nghèo thâm căn cố đế.
Chung ở các nhóm dân tộc thiểu số sinh sống trong các vùng địa lý khó khăn.
Lấy ví dụ về những nỗ lực của Việt Nam trong việc đảm bảo quyền con người cho mọi đối tượng xã hội.
Bà Kalin Wisen đã đánh giá cao việc Việt Nam có một cơ chế rõ ràng và nhất quán trong việc triển khai các khuyến nghị.
Theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR.
Hay việc Việt Nam phê chuẩn các công ước của Liên Hợp Quốc về quyền con người.
Trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật năm 2000.
Trong khi đó, cố vấn chính sách về pháp quyền của UNDP tại Việt Nam Scott Simon đánh giá.
Việt Nam đã tham gia 7 trên 9 điều ước quốc tế về quyền con người cơ bản, đó là một dấu mốc quan trọng.
Và gần đây là những điều chỉnh trong bộ luật hình sự, luật dân sự và nhiều luật khác cũng là những bước tiến lớn trong việc bảo đảm nhân quyền.
Tôi cho rằng Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu đáng tự hào trong lĩnh vực nhân quyền.
Các hoạt động hợp tác quốc tế về quyền con người.
Cũng được Việt Nam đẩy mạnh.
Trong tổng số 120 điều của Hiến pháp hai nghìn.
Có tới 36 điều quy định về quyền con người, quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân.
Hệ thống pháp luật Việt Nam cũng được điều chỉnh theo hướng vì con người, bảo vệ cao nhất các quyền con người.
Điều này cho thấy Việt Nam luôn cầu thị, nghiêm túc trong việc thực hiện và đảm bảo quyền con người cho công dân nước mình.
Thưa quý vị và các bạn.
Bảo đảm cho mọi công dân được hưởng các quyền của mình.
và có quyền con người
Hội phát triển toàn diện, xây dựng kinh tế để cuộc sống toàn dân ngày càng nâng cao.
Chú trọng bảo đảm an sinh xã hội.
Đó là những thành tựu có ý nghĩa to lớn mà Đảng, Nhà nước cùng nhân dân Việt Nam đã luôn nỗ lực phấn đấu đạt được.
Những thành tựu đó là không thể phủ nhận.
Và là bằng chứng cụ thể bác bỏ mọi luận điệu vu cáo, vu khống, xuyên tạc, bịa đặt về vấn đề nhân quyền ở Việt Nam.
phần tiếp theo của chương trình hôm nay là kỳ một của bài viết

Thành tựu nhân quyền của Việt Nam, sự thật không thể phủ nhận của tác giả Hồng Quang.
Bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Từ ngày 21 tháng 1 năm 2019 đến mùng 1 tháng 2 năm 2019.
Tại phiên họp thứ 32 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Nhóm làm việc về kiểm điểm định kỳ phổ quát UPR tiến hành rà soát tình hình về nhân quyền ở 14 quốc gia.
Trong đó có Việt Nam.
Và trong phiên họp ngày 22 tháng 1 năm 2019.
Đoàn Việt Nam do Thứ trưởng Ngoại giao Lê Hoài Trung dẫn đầu đã trình bày báo cáo quốc gia về bảo vệ, thúc đẩy quyền con người ở Việt Nam.
Theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát chu kỳ ba.
Tiếp đó, tại khóa họp lần thứ 125 của Ủy ban Nhân quyền Liên Hợp Quốc về Công ước Quốc tế về các quyền dân sự và chính trị ICCPR.
Đoàn Việt Nam do Thứ trưởng Tư pháp Nguyễn Khánh Ngọc dẫn đầu đã trình bày báo cáo phúc trình lần thứ ba.
Về các nội dung liên quan trong 2 ngày 11 và 12.
Các báo cáo của Việt Nam tại hai kỳ họp đã nêu bật những thành tựu về nhân quyền mà Việt Nam đạt được trong các năm qua.
Thẳng thắn chỉ rõ một số hạn chế còn tồn tại, bảo đảm nhà nước Việt Nam sẽ khắc phục hạn chế trong thời gian sớm nhất.
Và tiếp tục nỗ lực bảo vệ, phát triển quyền con người.
Chính vì thế, báo cáo của Việt Nam đã được thành viên tham dự các kỳ họp đánh giá cao.
Và bày tỏ hy vọng Việt Nam sẽ đạt nhiều thành tựu hơn nữa về nhân quyền.
Tuy nhiên, trước, trong và sau hai kỳ họp nêu trên, các thế lực thù địch và một số tổ chức cá nhân thiếu thiện chí với Việt Nam.
Đã phát động chiến dịch vu cáo, vu khống, bịa đặt xuyên tạc vấn đề nhân quyền ở Việt Nam.
Nhằm tác động tiêu cực tới dư luận quốc tế, làm ảnh hưởng đến uy tín của Việt Nam.
Đồng thời bảo vệ một số cá nhân vốn lâu nay vẫn được họ gán nhãn hiệu là người bảo vệ nhân quyền, tù nhân lương tâm, nhà báo tự do.
Nổi lên trong số các tổ chức tham gia những hoạt động này có.

RW, Phóng viên không biên giới RSF, Nhà tự do FH, Ân xá quốc tế.
Tổ chức khủng bố Việt Tân và một số tổ chức kỳ quái như Ủy ban Bảo vệ quyền làm người Việt Nam.
Cộng đồng người Việt tị nạn Cộng sản tại Hà Lan, Liên hội người Việt tị nạn tại Đức.
Với sự phụ họa của BBC, VOA.
Điểm chung dễ nhận thấy nhất của các tổ chức cơ quan truyền thông này là hoàn toàn không khảo sát thực tế nhân quyền ở Việt Nam.
Chỉ khai thác dựa trên các loại tin giả, tin bịa đặt, cố tình bóp méo sự thật, đổi trắng thay đen.
Được các thế lực thù địch với Việt Nam tạo dựng, truyền bá trên Internet, đồng thời tảng lờ mọi thành tựu nhân quyền mà Việt Nam đạt được.
Đánh cháo khái niệm để bảo vệ một số người vi phạm pháp luật bị tòa án xét xử.
Nhưng bàn tay không che nổi mặt trời.
Dù những đối tượng trên điên cuồng chống phá như thế nào, cũng không thể phủ nhận được sự thật đang hiện hữu hàng ngày trên đất nước Việt Nam.
Vì mục tiêu phát triển bền vững, bảo đảm quyền phát triển, quyền cho các nhóm dễ bị tổn thương, quyền của người lao động.
Nhà nước Việt Nam đã ban hành, nỗ lực triển khai nhiều chương trình quốc gia trọng điểm để giảm nghèo bền vững, bảo đảm an ninh lương thực.
Cải thiện dinh dưỡng, thúc đẩy nông nghiệp bền vững, chăm sóc sức khỏe cho người dân, xây dựng nông thôn mới, mang lại hiệu quả xã hội tích cực.
tới cuối năm hai nghìn mười tám tỷ lệ hộ nghèo bình quân cả nước còn năm ba mươi năm giảm một ba mươi năm so với cuối năm hai nghìn mười bảy góp phần tăng thu nhập của hộ nghèo từ mười năm đến hai mươi

Hơn 14 hộ nghèo tại miền Trung được hỗ trợ xây dựng nhà ở để phòng chống bão lụt.
Dự án với quy mô 190.841 hộ thuộc chương trình xây dựng cụm tuyến dân cư và nhà ở vùng ngập lũ đồng bằng sông Cửu Long đã hoàn thành.
Đáng chú ý là hàng năm, nhà nước đã chi ngân sách hàng chục tỷ đồng để mua bảo hiểm y tế cho người nghèo.
Hỗ trợ người cận nghèo tham gia bảo hiểm y tế.
Đến năm 2017, cả nước có hơn 34,2 triệu người nghèo, người dân tộc thiểu số, trẻ em dưới 6 tuổi được cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Riêng năm 2017, có hơn 66 triệu lượt người nghèo, hơn 15 triệu lượt người cận nghèo khám, chữa bệnh với tổng chi phí được Quỹ Bảo hiểm Y tế thanh toán khoảng 45.000 tỷ đồng.
Các thành tựu khác liên quan khu vực nông thôn.
Như đến ngày 31 tháng 12 năm 2017, 99,4% số xã trên cả nước đã có đường ô tô tới trung tâm xã, 100% số xã và 97,8% số thôn được điện lưới quốc gia bao phủ.
Số xã có trường tiểu học, trường mẫu giáo, 99,5% số xã có trạm y tế xã, 60,8% số xã có chợ, 58,6% số xã có nhà văn hóa.
Trên phạm vi rộng hơn.
Ở Việt Nam, mọi quyền khác của con người cũng được bảo đảm hỗ trợ, tạo điều kiện tồn tại, phát triển.
Xin dẫn ví dụ từ chính các lĩnh vực mà các thế lực thù địch thường tập trung vu cáo, bịa đặt.
Về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, Luật tín ngưỡng tôn giáo năm 2016 và hai nghị định thực thi luật tín ngưỡng tôn giáo tạo khuôn khổ pháp lý để bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân.
Hiện có 42 tổ chức thuộc 15 tôn giáo được công nhận tư cách pháp nhân.
Cơ sở đào tạo tôn giáo thuộc Phật giáo, Công giáo, Tin lành, Hòa Hảo.
đến năm hai nghìn mười bảy tổng diện tích đất các cơ sở tôn giáo sử dụng là mười bốn tám trăm năm mươi hectare thuộc bảy một trăm linh hai tổ chức cơ sở tôn giáo

Các tổ chức tôn giáo được khuyến khích tạo điều kiện thuận lợi để tích cực tham gia hoạt động xã hội, thành lập hơn 450 cơ sở y tế, 270 trường mầm non và 1.000 nhóm lớp mầm non.
Hỗ trợ chăm sóc 11.800 đối tượng bảo trợ xã hội.
Có 12 báo và tạp chí liên quan tôn giáo được xuất bản.
Phần lớn tổ chức tôn giáo đều có website riêng.
Chỉ tính trong 4 năm, năm 2015 đến 2019, đã có hơn 3.000 đầu ấn phẩm tôn giáo được xuất bản với hơn 10 triệu bản in, hàng triệu đĩa CD, DVD bằng nhiều loại ngôn ngữ.
Nhiều hoạt động tôn giáo quốc tế lớn đã được tổ chức thành công ở Việt Nam như Đại lễ Phật đản Vesak năm 2014, 500 năm cải chánh đạo Tin lành 2017, sắp tới là Đại lễ Phật đản Vesak 2018.
Với sự hỗ trợ của nhà nước, năm 2017, Giáo hội Phật giáo Việt Nam triển khai xây dựng Học viện Phật giáo Nam Tông Khmer ở Cần Thơ.
Tại các tỉnh Tây Nguyên và Bình Phước, hiện có 33 tổ chức, hệ phái, nhóm tin lành sinh hoạt.
Tại 304 tri hội và hơn 1.300 điểm nhóm.
Tại Tây Bắc, đến ngày 30 tháng 6 năm 2018, đã có 693 điểm nhóm tin lành và 8 hội thánh cơ sở được thành lập.
Ngoài ra, còn nhiều điểm nhóm đăng ký sinh hoạt tập trung của người các dân tộc thiểu số như Hội Liên hữu Baptist Việt Nam, Hội Thánh Lutheran, Liên đoàn Truyền giáo Phúc âm Việt Nam, Hội Thánh Truyền giảng Phúc âm Việt Nam.

ngoài ra còn nhiều điểm nhóm đăng ký sinh hoạt tập trung của người các dân tộc thiểu số như hội thánh truyền giảng phúc âm việt nam hội thánh truyền giảng phúc âm việt nam
Internet. Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.